Và những hình ảnh về hiện trường vụ cháy là một trong những cảnh thương tâm.
Đã khiến cho ngay cả những chiến sĩ công an đã dày dặn kinh nghiệm.
Chứng kiến biết bao hiện trường các vụ trọng án cũng không khỏi phải xót xa.
Công tác khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Nhanh chóng được các chiến sĩ kỹ thuật hình sự thực hiện.
Nhằm xác định rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Dẫn đến cái chết thương tâm của gia đình anh Thắng.
Sau khi đến hiện trường thì nắm bắt thông tin ban đầu.
Do công an địa phương cũng như là chỗ cơ quan cảnh sát điều tra cung cấp.
Chúng tôi cũng đã sơ bộ để sơ bộ hình dung được.
Cái sự việc nó xảy ra.
Và người phát hiện cũng như là tiếp xúc để thu thập những thông tin cần thiết.
Để mà chuẩn bị cho quá trình tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thì đối với cái hiện trường vụ cháy.
Thì các đồng chí cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường và để thu thập dấu vết.
Vì đối với hiện trường cháy thì trong quá trình chữa cháy.
Cũng như là cấp cứu đối với những người bị nạn.
Thì hiện trường thường xáo trộn rất là lớn.
Ảnh hưởng rất lớn đến công tác là phát hiện và thu thập dấu vết.
Để phục vụ công tác điều tra.
Tiến hành khám nghiệm tử thi trước.
Để xác định cái nguyên nhân tử vong.
Tiến hành khám nghiệm tử thi xong.
Thì chúng tôi đã kết luận được nguyên nhân của hai mẹ con tử vong.
Đó là do cái nạn nhân bị ngạt và bị do chết cháy.
Và cái thời điểm chết là sau khi vụ cháy xảy ra.
Tức là chúng ta nhận định đây là một vụ án mạng.
Chứ không phải là một cái vụ do cái rủi ro trong quá trình sử dụng cái nấu nướng.
Thì từ cái nhận định này.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành.
Sang.
Khám nghiệm cái hiện trường.
Thì lúc này trời cũng đã vừa sáng.
Thì quá trình khám nghiệm hiện trường.
Thì chủ yếu là khám nghiệm khu vực xung quanh.
Bởi vì trong căn nhà gần như toàn bộ đồ đạc.
Nó đã cháy rụi hết.
Thì khi tiến hành khám nghiệm cái khu vực xung quanh.
Thì có một phát hiện rất là đặc biệt.
Đó là chúng tôi phát hiện một cái xô người ta hay.
Nông thôn hay gọi là cái chậu.
Bằng nhựa màu đỏ.
Quá trình tìm hiểu những người xung quanh.
Hoặc là trong gia đình nạn nhân.
Thì đã xác định rằng.
Cái show này là không có phải thuộc của gia đình.
Đây là một cái show lạ.
Mà đặc biệt trên cái show.
Nó có cái mùi rất là nồng của mùi xăng dầu.
Ngoài các xô nhựa màu đỏ.
Cơ quan chức năng còn tìm thấy một can nhựa.
Và một chiếc đèn pin còn đang mở sáng.
Rất gần căn tròi bị đốt.
Riêng nạn nhân Thắng.
Sau khi được đem đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Cũng đã tử vong.
Trong ngay đêm ngày 26 tháng 5.
Cái dấu vết.
Do đối tượng di chuyển.
Để lại hiện trường.
Thì chúng tôi khẳng định đây là một cái vụ ác.
Đối tượng dùng xăng để đốt.
Gây cho cái nạn nhân là tử vong.
Từ những dấu hiệu trên cho thấy nghi vấn.
Đây là một vụ án mạng đốt nhà giết người.
Các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã khẩn trương họp bàn.
Xin ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Để mở rộng.
Điều tra làm rõ vụ án.
Nhận thấy đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Nên lãnh đạo Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã chỉ đạo lực lượng trinh sát điều tra.
Tập trung lần theo dấu vết nóng.
Để tìm ra đối tượng một cách nhanh nhất.
Mặc dù lực lượng nghiệp vụ.
Đã đưa ra nhiều phương án để điều tra.
Và phá án.
Nhưng một bài toán khó đặt ra.
Đối với các chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Là vụ án xảy ra trong đêm khuya vắng.
Không có người chứng kiến.
Các dấu vết tại hiện trường cũng bị xáo trộn.
Tiếp tục mở rộng.
Từ chỗ và vị trí phát hiện.
Với cái thùng nhựa.
Thì chúng tôi phát hiện có một cái.
Lối dấu chân của người.
Đi lội trên cái đất ướt.
Của ruộng á, bờ ruộng á.
Thì các cái dấu chân này rất là đặc biệt.
Chỉ có một người thôi.
Nhưng cái hướng của dấu chân cứ đi lòng vòng.
Hết từ hướng này.
Xong rồi sẽ chuyển sang hướng khác.
Tức là không có đi một hướng.
Mà đi nhiều hướng rồi vòng.
Đi vòng lại.
Cuối cùng là điểm cuối cùng là ra tới bờ lộ.
Cái lối đi.
Thì từ cái dấu hiệu này.
Thì tổ khám nghiệm.
Đã tiến hành nhận định ngay.
Có khả năng cao là đối tượng đã dùng.
Cái biện pháp.
Thủ đoạn đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Sau đó sẽ ra lộ.
Để có một cái lên một cái phương tiện khác.
Để rời khỏi hiện trường.
Chúng tôi xác định đây là một cái.
Vụ án hết sức phức tạp.
Là vào đêm khuya.
Chưa xác định được.
Rõ được cái nguyên nhân.
Cho nên là chúng tôi tập trung là hết sức là quyết liệt.
Chỉ đạo là các lực lượng.
Phải tăng cường phối hợp.
Đặc biệt là.
Quan hệ sâu rộng.
Với quần chúng nhân dân.
Tại nơi xảy ra để mà tiến hành các biện pháp xác minh.
Thì qua đó thì.
Chúng tôi đã rà soát.
Coi như là các cái.
Mối quan hệ.
Đối với gia đình cũng như là.
Mối quan hệ bên ngoài xã hội.
Có liên quan đến gia đình của nạn nhân.
Cho nên chúng tôi đã tiến hành.
Rà soát, sàng lọc.
Để mà tìm những cái đối tượng có liên quan.
Để mà tiến hành.
Xác minh làm rõ.
Ngoài công tác điều tra truy tìm manh mối.
Thì một tổ trinh sát được đưa vào.
Tiến hành công tác vận động quần chúng nhân dân.
Cung cấp thông tin bên lề.
Khoảng thời gian vụ việc xảy ra.
Những trinh sát trong tổ này.
Đều là những người dày dặn kinh nghiệm.
Trong công tác dân vận.
Họ đã đến từng nhà dân.
Quanh khu vực nhà nạn nhân.
Người nhà của nạn nhân.
Để thu thập thông tin.
Vào những cái vết phát hiện được.
Thì đánh giá.
Đối với cái hiện trường này.
Có dấu hiệu của tội phạm.
Thì khả năng đối tượng này.
Là cũng phải có mối quan hệ quen biết.
Và đối tượng này cũng phải là.
Một cái người mà thường.
Là có sự tiếp xúc với gia đình.
với gia đình cũng như là đã
Đã quen thuộc với đối cái hiện trường xảy ra vụ việc.
Và đồng thời là cũng như là đánh giá được.
Cái sự chuẩn bị.
Cũng như là những cái công cụ phương tiện.
Để chuẩn bị cái thực hiện.
Gây án này là có sự chuẩn bị đầu.
Từ đầu ngay từ trước.
Trong quá trình ra soát điều tra.
Cơ quan công an đã không loại trừ.
Bất cứ mối quan hệ nào.
Của vợ chồng anh Thắng.
Từ quan hệ thân quen bạn bè.
Đến các quan hệ làm ăn gia đình.
Cũng được cán bộ điều tra giả soát.
Một cách kỹ lưỡng.
Qua tìm hiểu nhân thân.
Anh Thắng là con cả trong gia đình.
Ngoài anh Thắng còn có ba người em gái.
Anh Thắng cùng vợ con hàng ngày.
Vẫn sống chung với cha mẹ ruột.
Bữa tối vợ chồng anh.
Sau bữa cơm tối.
Thường ra.
Nằm ở ngoài đồng.
cách nhà khoảng 500 mét ngủ.
Để giữ bầy vịt xiêm.
Và vườn cây ăn trái.
Từ tính chất công việc.
Cũng như cuộc sống của vợ chồng anh Thắng.
Ban chuyên án tập trung tìm hiểu.
Về các mối quan hệ buôn bán.
Cũng như mối quan hệ trong cuộc sống hàng ngày.
Của bà con lối xóm.
Tuy nhiên, không hề phát hiện.
Có mối quan hệ xung đột nào.

Làng xóm xung quanh.
Nạn nhân là một người không có bất kỳ hiềm khích với ai.
Luôn sống hòa nhã với xóm làng.
Vậy thì ai là hung thủ?
Và đâu là nguyên nhân khiến hung thủ xuống tay một cách tàn độc như vậy?
Tất cả những điều đó là một câu hỏi lớn.
Đối với cơ quan điều tra.
Lực lượng công an sẽ phải làm gì?
Để tìm ra kẻ thủ ác, trả lại công bằng cho ba nạn nhân.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Những chia sẻ của các cán bộ chiến sĩ.

Bằng những hành động nghiệp vụ nhanh nhạy.
Của các chiến sĩ hình sự lành nghề.
Trinh sát đã dần phát hiện.
Trong mối quan hệ gia đình có chút mâu thuẫn.
Anh Thắng cũng đã đôi lần chửi mắng.
Dọa mắng anh Trần Quốc Gia.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Thường trú tại ấp Đông Hậu.
Xã Đông Bình, thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long.
Là người yêu của chị Nguyễn Thị Diễm Xuân.
Em gái Thắng.
Chúng tôi đã thấy được.
Đối với gia đình của.
Có cái mối quan hệ.
Với một cái đối tượng là.
Tên là Trần Quốc Gia ở Bình Minh.
Là có mối quan hệ quen biết.
Với Xuân là em gái của Thắng.
Cho nên là.
Thắng thì có cái ý là không đồng tình.
Cho nên là có lời qua tiếng lại.
Đối tượng Trần Quốc Gia này.
Không đồng tình.
Đối với cái cách xử sự của anh Thắng.
Từ nguồn thông tin này.
Các trinh sát tiếp tục tìm hiểu.
Nắm bắt về Trần Quốc Gia.
Lúc này ban chuyên án.
Chia nhiều mũi trinh sát.
Tiếp cận khoanh vùng.
Để tìm manh mối vụ án.
Cũng như hung thủ.
Một đặc điểm củng cố.

em nghi vấn
Với đối tượng Trần Quốc Gia.
Là chiếc xô nhựa tìm thấy ở hiện trường.
Có viết dòng chữ.
Trần G V.
Mặc dù đã bị ai đó cào phá đi.
Nhưng nhìn thấy rõ.
Những người mà tiểu thương.
Ở chợ Vũng Liêm.
Thì được biết.
Tiểu thương cho biết là cái.
Cái tên chân.
Là tên của một tiểu thương.
Dòng chữ DB là DB.
Để hiển thị cho một cái.
Chợ ở địa phương.
Nơi tiểu thương đó bán.
Nên qua quá trình.
Xác minh và.
Được biết là.
Khả năng là.
Cái tên tiểu thương là Trân.
Bán ở một cái chợ.
Ở Bình Minh.
Đó là chợ Đông Bình.
Của thị xã Bình Minh.
Nó đến cái chợ.
Đông Bình đó.
Và tìm gặp.
Cái tiểu thương.
Có một tiểu thương tên là Trân.
Thì qua quá trình.
Mình.
Thì được tiểu thương đó cho biết.
Thời gian trước.
Là 4 5 ngày.
Có một người thanh niên.
Tại tiểu thương đó.
Là một cái.
Nhưng tiểu thương đó.
Không nhớ rõ.
Là cái người thanh niên đó.
Và đặc điểm là.
Thì người tiểu thương đó.
Nhớ cũng không rõ luôn. Chi tiết này đã củng cố.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Kiên Giang, tháng 5 năm
Chỉ vì bị từ chối tình cảm mà Nguyễn Văn Dương sinh năm 1981.
Trú tại khu phố 1, phường An Bình, thành phố Rạch Giá, đã đốt nhà bạn gái.
Hành vi của bị can Nguyễn Văn Dương là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, nạn nhân là ba người còn rất trẻ.
Trong đó có hai em là vị thành niên.
Điều đó không những chúng tôi mà ngay cả địa phương nơi xảy ra đó.
Vụ án đã có cái ảnh hưởng, cái dư luận rất là lớn.
Nó ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào ngày 18 tháng 5 năm 20.
Bị can Nguyễn Văn Dương thừa nhận lợi dụng lúc nửa đêm đã hai lần đến nhà nạn nhân.

Năm 2007 để cố ý thực hiện hành vi giết người.
Theo chứng cứ hồ sơ thể hiện.
Thì giữa cái nguyên nhân, động cơ mà bị cáo Dương thực hiện hành vi giết những người bị hại.
Thì chỉ từ là cái việc là bị cáo có cái tình cảm đối với người bị hại là Yến Linh mà không được đáp lại.
Và thực chất thì có một cái tình tiết cũng thể hiện là bị cáo là cố ý là thực hiện phạm tội đến cùng.
Và trước khi thực hiện dùng.

Dẫn đến những người bị hại tử vong.
Thì bị cáo trước đó mấy ngày thì mua axit.
Đến là tạt vào cái nơi mà người hại anh Linh đang ngủ.
Tuy nhiên thì không gây ra cái hậu quả gì.
Thưa quý vị và các bạn.
5 năm đã trôi qua kể từ ngày vụ thảm án xảy ra.
Và đối tượng Nguyễn Văn Dương cũng đã phải thi hành bản án.
Còn đối với những người dân ở xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Cuộc sống cũng đã dần trở lại thường nhật.
Thế nhưng đối với những người trong cuộc.
Từ gia đình của nạn nhân tới các cơ quan tố tụng.
Thì vẫn còn vẹn nguyên cảm xúc như ngày nào. Nó hỏi.

Công an huyện Châu Thành với phòng cảnh sát hình sự tỏa xuống khắp các ấp xã lân cận, xã Vĩnh Hòa Phú, dọc theo tuyến đường ra vào hiện trường để xác minh thông tin và những điểm vụ bất thường trước, trong và sau khi đám cháy xảy ra. Những người dân đã được hỏi đều cho biết, chỉ khi nghe còi cứu hỏa hú vang họ mới sực tỉnh giấc. Lúc đó thì ngọn lửa đã trùm kín ngôi nhà bị hại. Và ngay cả những người láng giềng liền kề cũng chẳng thể cung
Cấp được điều gì có giá trị. Là công an đồ mời mình đi lấy khai đồ, mình cũng sống ở địa phương đó cho tốt mà phải một coi cha mẹ mình sống sao cho cô bác láng giềng ta thương chứ.
Nhớ kỹ là mình đâu có mít lòng gì với ai đâu mà đi tới mức độ đó. Hai vợ chồng anh này thì ở địa phương rất hiền lành, không có mâu thuẫn thù tức với ai. Thì cái lúc này là mình loại trừ cái gia đình mà thù tức với người hàng xóm hoặc cái người xung quanh ở nơi khác đến thì không có, mình loại bỏ cái vấn đề này ra.
Cái thứ hai nữa thì mình quay qua mình xác minh nếu khả năng mà ba em gái này coi em nào có lứa tuổi nó vị thành niên không, có yêu thương gì với ai hay không.
Để mình coi coi có thù tức hay là về cái tình ái yêu thương gì không. Mà cả ba chị em này là rất ngoan, nó đi học rồi về nhà cũng chăm ngoan gia đình.
Thì cái việc mâu thuẫn mà tức thù với nhau mà giữa bạn gái rồi với nhau hay này kia là có cái gì xích mích gì ở địa phương hay cái gì đó thì cũng không có.
Có một chi tiết mà khiến cơ quan điều tra nghi vấn là trước ngày xảy ra vụ cháy một hôm.
Gia đình bị hại có lên trình báo với công an huyện Châu Thành về một thông tin.
Trước khi xảy ra vụ án một ngày thì anh Lê Tuấn Anh có đã báo lên cơ quan công an huyện, là cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Cái đêm hôm trước thì xảy ra vụ án thì có cái vụ tạt axit vào mùng, thì lực lượng công an tiến hành sư đến tại hiện trường và cũng điều tra tại hiện trường và gặp gia đình của anh Lê Tuấn Anh này.
Rồi gặp cô Lê Thị Yến Linh.
Thì tất cả đều nói không có mâu thuẫn gì với ai.
Và cả cô Lê Thị Yến Linh này thì cũng nói rằng không có quan hệ bạn bè tình ái gì với ai hết.
Khi đám cháy dần hé lộ bí mật về tội ác ghê rợn, cố tình giết người không chỉ một lần mà có đến hai lần thực hiện hành vi đến cùng.
Ban giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang yêu cầu lực lượng điều tra trọng án của phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Châu Thành phải xác minh tất cả những người dân có công việc, nghề nghiệp sinh hoạt vào ban đêm.
Có lộ trình di chuyển qua hiện trường và những hiện tượng họ bắt gặp vào đêm kinh hoàng đó.
Kinh nghiệm mách bảo cơ quan điều tra, án nếu ra sẽ ra trong 10 ngày đầu.
Càng để lâu, càng làm cho trí nhớ của nhân chứng bị mờ dần về những thứ đã nhìn thấy hoặc nghe được.
Hàng loạt diện đối tượng đã được lên danh sách để.
tuy nhiên qua thẩm tra xứng minh thì nhiều
hàng loạt diện đối tượng đã được lên danh sách để điều tra chuyên sâu
Đối tượng có liên quan thì tình nghi ban đầu thì đã được có những chứng cứ ngoại phạm và nó từ từ được loại bỏ.
Thận trọng tối đa trong việc loại một ai đó ra khỏi diện nghi vấn. Đây là một nguyên tắc không được quên.
Đó là không thể tin lời khai hay tài liệu do đối tượng xuất trình.
Mọi thứ đều phải được kiểm tra xác minh tính chân thực một cách tỉ mỉ, kỹ lưỡng để chấp nhận hay bác bỏ.
Đó là việc đề xuất hay không loại khỏi diện nghi vấn đối tượng điều tra.
Những người làm án chịu áp lực rất lớn.
Ngay lúc đầu thì chúng tôi làm việc với gia đình, nhưng mà gia đình thì cung cấp không đầy đủ.
Cung cấp là cái đối tượng A, đối tượng B rồi đối tượng C gần cả chục.
Đối tượng gia đình cung cấp, rồi kể cả quần chúng nhân dân cung cấp.
Qua cái thông tin người dân xác định là phát hiện có cái mâu thuẫn là thường xuyên là có một anh thanh niên cũng hay lại.
Nhà. Quen nhau thôi, người ta đồn vậy thôi. Từ.
Từ cái thông tin này.
Trinh sát, mũi trinh sát mới tiến hành xác minh thẩm tra.
Thì thẩm tra thì nổi lên nghi vấn nhất là ngay chỗ anh Dương.
Đó, anh Dương thường có lại nhà chơi.
Những ngày gần gần đây thì nó có cái bất thường.
Tôi được sự phân công.
Tôi với ngay chỗ đồng chí có phòng hình sự là phân công đi bắt xác minh ngay cái đối tượng Dương này hiện nay ở đâu, làm cái gì.
Ba mẹ thì xác định có một đối tượng tên Nguyễn Văn Dương là thường xuyên lui tới nhà chơi và có nảy sinh tình cảm với người chị gái lớn trong gia đình.
Nấu tên chỉ được rồi.
Vàng đó đâu.
Công an.
Kêu hỏi nó lấy khai, hỏi nó quen với ai vậy đó.
Rồi nó nói hỏi phải thằng Dương không?
Nó nói không phải đâu, anh Dương đi ghe rồi.
Nạn nhân Lê Yến Linh khẳng định đã đi theo tàu đánh cá 2 hôm trước khi xảy ra vụ án.
Qua làm việc với gia đình, đặc biệt là bố mẹ nạn nhân thì đều cho rằng là Dương đang trong cái thời gian đi biển.
Đi biển tức là đi làm đánh bắt xa bờ.
Tuy nhiên thì quá trình thẩm tra xác minh thì.
Xác định là Nguyễn Văn Dương đã có mặt ở địa phương trong cái phù hợp với cái thời gian mà xảy ra vụ án.
Nhân chứng có mặt ở khu vực hiện trường khẳng định là chính xác là buổi tối và đêm buổi tối ngày 15 tháng 5 là cái đêm xảy ra vụ án.
Thì Nguyễn Văn Dương là người có mặt ở khu vực hiện trường.
Này thì mình xác minh lại cái đối tượng này thì không có mặt ở địa phương.
Lần theo tới cái hòn đất thì được một cái anh này trước đây có thuê mà anh Dương này đi ghe đó.
Thì anh này anh cung cấp được một cái thông tin rất quan trọng.
Thằng Dương trước đêm đó xin ít tiền đặng nó đi về quê.
Thì lúc này là xác định là cơ quan cảnh sát điều tra và cái mũi trinh sát và cái ban chuyên án là xác định đây là đối tượng đốt ba cái nạn nhân.
Không còn ai ngoài cái này nữa.
Thì lúc đó thì ban chuyên án tập trung là bằng mọi cách, bằng các biện pháp như thế nào phải truy tìm cho được cái đối tượng Dương này.
Cơ quan điều tra xác minh nhanh lý lịch của nghi can Nguyễn Văn Dương thì được biết Nguyễn Văn Dương sinh năm 1981, quê quán Hậu Lộc, Thanh Hóa.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Nghề nghiệp, ngư phủ, trình độ học vấn 1/12.
Tiền án tiền sự chưa có.
Do bỏng quá nặng, 3 ngày sau ngày 18 tháng 5 năm 2007, cả ba con gái của ông Trần Tấn Anh lần lượt tử vong.
Mẹ đi vô trong nhà thương đó, nó còn nói mẹ với cha đừng có giận con, đừng có buồn con, tại con nghe.
nó nói chỉ có nhiều thôi

Phải chăng nạn nhân nhớ ra thông tin gì mà không kịp nói với cơ quan chức năng?
Và thông tin các nạn nhân lần lượt tử vong lại càng hun đúc thêm tinh thần quyết tâm hơn nữa.
Sớm bắt giữ được đối tượng gây án.

cơ quan điều tra nhận định có khả năng đối tượng sẽ quay về nhà ở phường an bình thành phố giạch giá
mùi thứ hai đi về quê quán của đối tượng dương xem hắn có trốn về đó hay không

khắp các bến tàu bến cảng xem dương có xuất hiện tại đây không
Tôi cũng không có gầy la gì, thì thầy thấy nó cũng thương nó dữ lắm, thương dữ lắm luôn.
Thấy Dương có bề ngoài hiền lành, chất phác.
Nên gia đình ông bà Tấn Anh cũng không phản đối cho đôi trẻ nên duyên vợ chồng.
Hạnh phúc tưởng chừng đã nắm trong tay thì lại vụt mất.
Khi Dương để hở cái đuôi trong một lần rủ bạn gái về nhà.
Ở phường Rạch Sỏi, thị xã Rạch Giá chơi.
Như vậy là nghe thằng này là nói chuyện với cha mẹ, với anh em á, là không có được đàng hoàng. Thành ra là về là nó nói với cha với mẹ, nói thôi con không có thương anh Dương nữa đâu.
Thấy ảnh nói chuyện với cha mẹ không có được khiêm tốn.
Rồi ở đằng này tôi với mẹ nó la.
Nói là con lúc mà con thương á, thì nó dễ.
Mà con phôi là nó rất khó.
Cái gì không phải là cứ từ từ.
Yến Linh tránh mặt Dương.
Chấm dứt mọi liên hệ.
Tháng 3 năm 2007, sau khi ra khơi về.
Dương lại tìm đến nhà Yến Linh để bày tỏ tình cảm.
Nhưng vẫn bị từ chối.

Trước lấy dao chặt ngón tay đó.
Những chuyến đi dài ngày ra biển sau đó.
Không làm Dương quên được Yến Linh.
Với ý nghĩ không ăn được thì đạp đổ.
Dương lên kế hoạch sát hại cô.
Dương lấy cớ xin phép chủ ghe.
Về nhà thăm gia đình.
ngày mười bốn tháng năm năm hai nghìn hai
Y đến công viên An Hòa.
Tại thị xã Rạch Giá chơi.
Đợi trời tối, Dương đi mua 1,5 lít axit.
Rồi đi thẳng đến nhà Yến Linh.
Với ý định hủy hoại nhan sắc.
Để cô không thể đến với người đàn ông khác.
Tổng hợp các tài liệu chứng cứ đã thu thập được cùng với kết quả tranh luận, ý kiến của kiểm sát viên, bị cáo và của luật sư.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang quyết định bị cáo Nguyễn Văn Dương phạm hai tội là giết người và hủy hoại tài sản.
Tuyên phạt bị cáo tử hình về tội giết người và 2 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt buộc Nguyễn Văn Dương phải chấp hành hình phạt chung cho cả hai tội là tử hình.
Bị cáo chỉ có một tình tiết giảm nhẹ.
Đó là nó thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Tuy nhiên từ cái hậu quả mà xảy ra và cái tính chất mức độ phạm tội bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Cho nên mặc dù bị cáo có một tình tiết giảm nhẹ nhưng mà thấy rằng là không còn cái khả năng để cải tạo giáo dục bị cáo.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Chúng tôi thấy rằng đây là một cái bản án nó phù hợp, nó bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật.
Là trừng trị đối với người phạm tội và răn đe ý thức giáo dục.
Pháp luật chung cho quần chúng nhân dân.
Hồ sơ vụ án phóng hỏa giết người ở Châu Thành.
Bị cáo Nguyễn Văn Dương đã phải thi hành bản án tử hình để trả giá cho những tội ác mà hắn đã.

nhưng còn lại những tội ác mà hắn đã gây ra
Đau nỗi niềm cho những người trong cuộc.
Với bố mẹ ba nạn nhân, không có bản án nào xoa dịu được một phần nỗi đau mất con.
Nhưng rồi bản án nào cũng phải khép lại, nỗi đau nào cũng phải vượt qua.
Thay vì chọn cách oán hận cả đời, họ lại chọn cách tha thứ, chọn cách chôn chặt nỗi đau.
Để sống tiếp, để hy vọng một tương.